Tại buổi tiếp Giám đốc Ngân hàng Phát triển châu Á ADB tại Việt Nam Eric Sidgwick, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Nền kinh tế Việt Nam sẽ phải đối diện với không ít khó khăn thách thức, nhất là trong 2 năm tới.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của ADB.
Đồng thời, cảm ơn ADB vừa thông qua kế hoạch hỗ trợ Việt Nam từ 1 đến 1,5 tỷ đô la trong 4 năm tới.
Riêng năm nay và năm sau, ADB sẽ hỗ trợ Việt Nam 450 triệu đô la để giảm thiếu hụt ngân sách nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị ADB tài trợ cho 5 nước trong khuôn khổ hợp tác chiến lược kinh tế.
Ayeyarwady và Chao Phraya Mekong, cũng như trong khuôn khổ hợp tác Campuchia, Lào, Myanmar, Việt Nam.
Để xây dựng cơ sở hạ tầng kết nối các nước, nhất là tuyến đường cao tốc Viêng Chăn Hà Nội vừa được ký kết.
Bên cạnh các dự án về xây dựng cơ sở hạ tầng.
Thủ tướng cũng đề nghị định chế tài chính quốc tế này tài trợ cho các dự án về bình đẳng giới ở Việt Nam.
Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Phát triển châu Á tại Việt Nam Eric Sidgwick nhấn mạnh.
Quan hệ giữa ADB và Việt Nam sẽ không thể như trước đây.
Do Việt Nam đã trở thành một nước có mức thu nhập trung bình nên không thể được vay nguồn vốn với mức lãi suất thấp.
Tuy nhiên, ADB sẽ ngày càng nhanh hơn, mạnh hơn, hiệu quả hơn và sẵn sàng luôn lắng nghe nhu cầu của Việt Nam.
Để hỗ trợ quá trình phát triển kinh tế của Việt Nam.